Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện hàng chục bao tải chứa hạt đậu nành cà phê không rõ nguồn gốc xuất xứ, nhiều can nhựa đựng chất lỏng và hương liệu dùng để chế biến cà phê.
Chủ cơ sở cho biết số đậu nành cà phê và hóa chất nêu trên chủ yếu được mua để pha chế và cung cấp cho một số quán cà phê trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.